Thưa quý vị, chiều nay, Phòng Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và Cứu nạn Cứu hộ Công an tỉnh Đắk Lắk.
Đã tìm vớt được thi thể của một cụ bà 71 tuổi bị nước lũ cuốn trôi.
Nạn nhân được xác định là bà Nguyễn Thị Mỹ, 71 tuổi, trú tại Bình Thuận.
Tối ngày 7 tháng 8, bà Mỹ cùng hai người cháu đến thăm gia đình em gái ở thành phố Buôn Ma Thuột.
Khi đi qua cây cầu tre bắc qua suối ở khu vực lòng đập thủy lợi Ia Tam đang thi công.
Thì bà Mỹ không may trượt chân ngã xuống suối.
Vào thời điểm trên, trời mưa to và nước lũ phía trước cầu chảy xiết đã cuốn bà Mỹ mất tích.
Nhận được tin báo, phòng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an tỉnh Đắk Lắk.
Đã điều động lực lượng phương tiện đến hiện trường tìm kiếm nạn nhân.